Kính thưa quý vị, sau gần một tuần xét xử và nghị án ngày 15 tháng 6.
Tòa án Nhân dân cấp cao tại tp hcm chấp nhận đề nghị của Viện Kiểm sát tuyên giảm án.
Cho bị cáo Trần Vĩnh Tuyến, 57 tuổi, cựu Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tp Hcm.
Từ 6 năm xuống 5 năm tù về tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản gây thất thoát lãng phí.
Theo hội đồng xét xử, ông Tuyến là phó chủ tịch thành phố, người quyết định có hay không cho phép.
Sagri chuyển nhượng dự án Phước Long B quận 9 cho Tổng công ty Phong Phú.
Ở vai trò này, bị cáo biết việc chuyển nhượng là không có cơ sở do chưa thực hiện đúng quy định.
Nhưng vẫn phê duyệt gây thiệt hại 348 tỷ đồng.
Với hành vi này, tòa sơ thẩm xử phạt bị cáo 6 năm tù là phù hợp.
Tuy nhiên, bị cáo ăn năn hối cải, có nhiều bằng khen, giấy khen trong quá trình công tác.
Nên có cơ sở chấp nhận một phần kháng cáo.
Đối với kháng cáo kêu oan của bị cáo Trần Trọng Tuấn, cựu giám đốc Sở Xây dựng.
Hội đồng xét xử không chấp nhận bởi bị cáo đã bỏ qua các thủ tục tiến tờ trình tham mưu.
Cho bị cáo Tuyến việc bán dự án trái luật.
Theo tòa, bị cáo Tuấn với vai trò chủ tịch hội đồng thẩm định phải biết dự án chưa được chuyển nhượng.
Nhưng lại yêu cầu cấp dưới kiểm tra hồ sơ, tham mưu tổ chức họp hội đồng thẩm định.
Làm dự thảo quyết định cho bị cáo Tuyến ký duyệt trái pháp luật, gây thiệt hại cho nhà nước. Mức
Tòa sơ thẩm tuyên bị cáo Tuấn là có căn cứ, đúng người đúng tội, không oan. Bản án sơ thẩm xác định dự án tại phường Phước Long B, quận 9 được Ủy ban nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh giao cho Sacri 100% vốn nhà nước quản lý.
Bị cáo Tuyến cùng các cán bộ đã thiếu sót trong việc thẩm định hồ sơ.
Tham mưu ký duyệt cho Sacri chuyển nhượng dự án khi chưa thực hiện các bước theo quy định.
Việc này đã tạo điều kiện cho bị cáo Lê Tấn Hùng chỉ đạo cấp dưới.
Rút 13,3 tỷ đồng của công ty cho nhân viên đi học tập ở nước ngoài nhưng thực tế không có thực hiện.
Các hành vi trên, bị cáo Tuyến, bị cáo Tuấn cùng bị phạt 6 năm tù.
Bị cáo Hùng bị phạt 11 năm tù về tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Bốn năm tù về tội tham ô tài sản, tổng hợp hình phạt phải chấp hành là 25 năm tù.
Sáu bị cáo còn lại bị tuyên từ 3 năm tù treo đến 20 năm tù.